Theo quy hoạch phát triển nhân lực Việt Nam giai đoạn 2011-2020 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, sẽ phát triển tỷ lệ nhân lực qua đào tạo khối ngành nông lâm ngư nghiệp tăng từ mức 15,5% năm 2010 lên khoảng 50% vào năm 2020.
Tuy nhiên, dự báo đến năm 2020, nguồn nhân lực khối ngành này sẽ thiếu khoảng 3,2 triệu lao động qua đào tạo.
Tại buổi tọa đàm gắn kết cơ sở giáo dục đại học và doanh nghiệp để phát triển nguồn nhân lực nông nghiệp trình độ cao, được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức ngày 21 tháng 4, các chuyên gia cho rằng việc nâng cao gắn kết cơ sở giáo dục đại học với doanh nghiệp để phát triển nguồn nhân lực phục vụ nông nghiệp trình độ cao sẽ thúc đẩy hợp tác tích cực và hiệu quả giữa các cơ sở giáo dục đại học và doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp, đồng thời đẩy mạnh phát triển nguồn.
Nhân lực trình độ cao.
Phục vụ định hướng của công cuộc đổi mới nước ta. Năm 2018, chúng ta đã xuất khẩu một khối lượng nông sản với giá trị 40,2 tỷ USD đi 185 thị trường trên thế giới. Như vậy khẳng định rõ một cái điều như vậy. Đây là thành tựu chung của công cuộc đổi mới. Điều rút ra ở giai đoạn này là cái gì? Thì điều rút ra một nguyên nhân bản chất để rồi đây chúng ta tiếp tục. Đó là chính yếu tố con người, chính nguồn nhân lực quyết định điều đó. Đất nước chúng ta không phải giàu tài nguyên khoáng sản. Mặc dù điểm mỏ, số mỏ, tên khoáng sản Việt Nam rất nhiều, nhưng trữ lượng thương mại rất thấp. Vậy rõ ràng làm nên thành quả là cái gì? Thì
Để đáp ứng nguồn nhân lực khoa học công nghệ, các cơ sở giáo dục đại học có đào tạo nguồn nhân lực nông lâm ngư nghiệp.
Cần xây dựng kế hoạch đào tạo sát hơn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn mới, tìm ra mô hình đào tạo nhân lực hiệu quả nhất, giúp các cơ sở sản xuất hàng hóa với quy mô lớn, chất.